Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây đánh bạc khủng.
Dưới hình thức đánh bài poker trong một chung cư cao cấp trên đường Bến Vân Đồn.
Phường 1, quận 4, tp hcm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm tiến hành xác minh, xác định được người cầm đầu.
Nhóm tổ chức đánh bạc này tên Nguyễn Viết Anh Quân, 22 tuổi, ngụ quận Bình Thạnh.
Lợi dụng danh nghĩa trò chơi trí tuệ poker, Quân đã lôi kéo nhiều người trí thức.
Tham gia cờ bạc trá hình với số tiền sát phạt hàng trăm triệu đồng trên một lần đánh.
Để né tránh sự theo dõi, truy bắt của công an, Quân thường xuyên thay đổi địa điểm tổ chức đánh bạc.
Và mỗi tuần chỉ lôi kéo các con bạc đánh một lần.
Tối ngày 6 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố phối hợp Công an quận 4.
Tiến hành bắt quả tang vụ đánh bài trên tại một căn hộ chung cư cao cấp.
Qua đó đã thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Gồm bộ bài tây, phỉnh nhựa với số tiền quy đổi tương đương hàng trăm triệu đồng.
Bàn chuyên dụng để đánh bài poker.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ, xử lý hình sự 13 người có hành vi tổ chức đánh bạc.
Và gá bạc để tiếp tục điều tra làm rõ.